Thưa quý vị, ngày hôm nay Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư chúc mừng Trung tâm Thông tin Báo chí, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an nhân kỷ niệm 25 năm ngày thành lập.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những nỗ lực đóng góp của các thế hệ cán bộ chiến sĩ, các cộng tác viên của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng cán bộ chiến sĩ và các cộng tác viên của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an tiếp tục phát huy những kết quả thành tích đạt được.
Luôn chủ động, sáng tạo, tiên phong, xung kích, nêu cao phẩm chất, mắt sáng, lòng trong, bút sắc, tích cực ứng dụng khoa học công nghệ để nâng cao chất lượng công tác.
Giữ vững vai trò là kênh thông tin, phát ngôn chủ lực, chính thống, có uy tín của Bộ Công an, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Bộ Công an đã tổ chức hội nghị gặp mặt các thế hệ cán bộ và cộng tác viên nhân dịp kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Tiền thân là Trung tâm Thông tin Báo chí Bộ Công an.
Trải qua 25 năm xây dựng và trưởng thành, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an đã phát huy tốt vai trò là cơ quan tham mưu, phục vụ hoạt động phát ngôn, là đầu mối quản lý và cung cấp thông tin chính thống của Bộ Công an.
Truyền tải, phản ánh kịp thời, chính xác thông tin về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân đến với các cơ quan thông tấn báo chí và công chúng.
Cung cấp nhiều thông tin có giá trị đấu tranh, phản bác các luận điệu sai trái thù địch, đóng góp quan trọng trong công tác thông tin tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân.
Với hơn 300 bản tổng hợp thông tin báo chí, gần 10.000 tin bài hình ảnh được biên tập xuất bản, hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật được đăng tải lấy ý kiến mỗi năm.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an từng bước khẳng định được vị trí, vai trò là cơ quan quản lý thông tin báo chí đầu ngành của lực lượng công an.
Chủ động bám sát, phản ánh sinh động thực tiễn công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng, là cầu nối giữa lực lượng công an với người dân và doanh nghiệp.
Phát hiện, cổ vũ những tấm gương người tốt, việc tốt, các điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, lan tỏa những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội đã họp phiên mở rộng thẩm tra sơ bộ dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện một số cơ quan của Bộ Công an đã tham dự phiên họp.
Tại phiên họp, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội nhất trí với sự cần thiết ban hành nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng hồ sơ dự thảo nghị quyết cơ bản đầy đủ theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đủ điều kiện để trình Quốc hội thảo luận cho ý kiến tại kỳ họp thứ tư.